Chiều ngày 13 tháng 8, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa đã thực hiện lệnh bắt, khám xét nơi ở, nơi làm việc của ông Đinh Xuân Hướng, bí thư huyện ủy Như Thanh, tỉnh Thanh Hóa.
Đồng thời, cơ quan cảnh sát điều tra cũng đã tiến hành công bố quyết định khởi tố bị can và thi hành lệnh khám xét nơi ở, nơi làm việc và lệnh bắt bị can để tạm giam đối với ông Nguyễn Mạnh Sơn ở phường Trường Thi, thành phố Thanh Hóa.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Sông Mã về tội vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Vào năm 2013, ông Hướng làm tổng giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Sông Mã, chủ đầu tư của dự án Hạc Thành Tower, tọa lạc trên khu đất vàng ở ngã tư đường Hạc Thành và đường Phan Chu Trinh, thuộc trung tâm thành phố Thanh Hóa.
Tuy nhiên, ông Hướng đã đề xuất Ủy ban nhân dân tỉnh Thanh Hóa cho chuyển đổi dự án Hạc Thành Tower từ công ty Sông Mã, chủ đầu tư cấp 1, sang công ty Huy Hoàng, chủ đầu tư cấp 2.
Năm 2022, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với ông Nguyễn Bá Hùng, nguyên bí thư huyện ủy Như Xuân, nguyên phó giám đốc Sở Tài chính.
Ông Nguyễn Văn Xuân Hùng, nguyên trưởng phòng quản lý công sản giá cả, Sở Tài chính Thanh Hóa và bà Đinh Cẩm Vân, nguyên giám đốc Sở Tài chính Thanh Hóa về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra tại dự án Hạc Thành Tower.
Liên quan đến vụ buôn lậu gần 51 kg vàng và vận chuyển tiền tệ qua biên giới, sau 5 ngày xét xử sơ thẩm, chiều ngày 13 tháng 8, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Thị Kim Hạnh, tức Mười Tường, 23 năm tù. Ngoài ra, hội đồng xét xử tuyên phạt Phạm Tấn Lộc 13 năm tù, Mai Thị Ngọc Phấn 10 năm tù cùng với các tội buôn lậu và vận chuyển trái phép tiền tệ qua biên giới. Trương Văn Liêm 3 năm tù về tội vận chuyển trái phép tiền tệ qua biên giới. 21 bị cáo còn lại mức án từ 6 đến 12 năm tù về.
Đồng thời phạt bổ sung tiền đối với bảy bị cáo.
Trong vụ án này, Nguyễn Thị Kim Hạnh được xác định là đối tượng cầm đầu.
Đã thuê và điều hành toàn bộ hoạt động vận chuyển tiền đô la Mỹ sang Campuchia và nhận gần 51 kg vàng trị giá gần 72 tỷ đồng chuyển về Việt Nam.
Quá trình điều tra xác định có 5 đối tượng là chủ các tiệm vàng và Dương Công Cường có thỏa thuận chuyển tiền ngoại tệ từ Việt Nam sang Campuchia và mua vàng chuyển về Việt Nam.
Để vận chuyển tiền vàng qua lại biên giới, Hạnh thuê và phân công Phấn và Lộc thực hiện.
Vàng sau khi về đến Việt Nam, Hạnh sẽ giao lại cho các tiệm vàng.
Một đường dây làm, tàng trữ và lưu hành tiền giả vừa bị công an tỉnh Yên Bái điều tra triệt phá, thu giữ hàng trăm triệu đồng tiền giả.
Đây là một trong những vụ án triệt xóa, bắt giữ các đối tượng làm, lưu hành, tiêu thụ tiền giả quy mô lớn nhất từ trước đến nay mà Công an tỉnh Yên Bái phát hiện, đấu tranh triệt phá.
Cuối năm 2022, tại khu vực tổ 8 phường Trung tâm thị xã Nghĩa Lộ, tổ công tác công an thị xã Nghĩa Lộ tỉnh Yên Bái đã bắt quả tang đối tượng Trương Văn Phú, sinh năm 1982.
Chú thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương có hành vi tàng trữ, lưu hành tiền giả, thu giữ 3.510.000 đồng tiền giả.
Ngay sau đó, Công an thị xã Nghĩa Lộ đã chuyển toàn bộ hồ sơ cùng đối tượng cho Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Yên Bái thụ lý theo thẩm quyền.
Cơ quan an ninh điều tra đã tiến hành thẩm vấn Trương Văn Phú, đồng thời áp dụng các cái biện pháp nghiệp vụ để xác minh mở rộng vụ án. Thế và nhận thấy đây là một cái vụ án liên quan đến nhiều đối tượng và có tính chất rất là phức tạp.
Do vậy là chúng tôi đã tập trung lực lượng tổ chức điều tra, áp dụng các cái biện pháp nghiệp vụ để điều tra xác minh làm rõ.
Mở rộng điều tra, lực lượng chức năng đã phát hiện và bắt giữ hai đối tượng có hành vi làm, tàng trữ, lưu hành tiền giả là Hà Thế Tâm, sinh năm 2002 và vợ là Lê Thị Tuyết, sinh năm 2004.
Trú tại xã Xuân Sơn, thị xã Sơn Tây, thành phố Hà Nội.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của hai đối tượng, lực lượng chức năng đã thu giữ hơn 300 triệu đồng tiền giả.
Theo lời khai của hai đối tượng, trong khoảng thời gian từ tháng 4 đến tháng 12 năm 2022.
Hai vợ chồng Tâm, Tuyết đã làm được 553 triệu đồng tiền giả.
Gồm các mệnh giá 100.000 đồng, 200.000 đồng và 500.000 đồng.
Cách thức làm thì một là bước một là tôi đã chụp ảnh hai mặt tờ tiền.
Bước 2 là đưa hình ảnh tờ tiền vào trong máy in màu.
Bước 3 là ép cho tờ tiền vào giải ni lông bóng mờ để ép.
Bước 4 là cắt hoàn thiện tờ tiền.
Sau khi hai vợ chồng tôi làm được.
Tiền giả thì hai vợ chồng tôi đã vào trang mạng Facebook, vào trang nhóm mua bán tiền giả để tìm khách.
Công an tỉnh Yên Bái tiếp tục bắt giữ thêm hai đối tượng.
Phán Xeo Trường, sinh năm 1992, trú tại huyện Hoàng Su Phì, tỉnh Hà Giang.
Và đối tượng Bản Văn Xuân, sinh năm 2000, trú tại huyện Võ Nhai, tỉnh Thái Nguyên.
Điều tra vụ án thì chúng tôi cũng gặp phải một số khó khăn.
Tuy nhiên với quyết tâm nỗ lực trấn áp tội phạm đến cùng.
Chúng tôi đã áp dụng.
Đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, phối hợp với các sở ban ngành, công an các địa phương.
Tiến hành thu thập tài liệu chứng cứ để làm rõ về vụ án.
Quá trình điều tra thì đã tiến hành khởi tố 7 bị can.
Thu giữ được gần 400 triệu đồng tiền giả cùng nhiều thiết bị tang vật máy móc để làm tiền giả.
Việc triệt phá thành công đường dây sản xuất, tiêu thụ tiền giả quy mô lớn.
Cho thấy sự quyết tâm của lực lượng công an trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Trên mọi lĩnh vực, trong đó có lĩnh vực an ninh tiền tệ.
Một ổ nhóm cờ bạc lớn hoạt động chuyên nghiệp trên khu vực sông Hồng.
Thuộc địa phận giáp danh giữa huyện Vĩnh Tường và huyện Yên Lạc, tỉnh Vĩnh Phúc.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vĩnh Tường triệt xóa.
Đối tượng đang đánh bạc bằng hình thức sóc đĩa ăn tiền.
Trên một nhà phao nối liên kết với một chiếc thuyền kéo tại khu vực sông Hồng.
Thuộc địa phận xã Vĩnh Ninh, huyện Vĩnh Tường đã bị lực lượng công an bắt giữ tại hiện trường.
Ổ nhóm đánh bạc này thường tụ tập trên nhà phao nổi.
Rồi dùng thuyền kéo ra cách xa bờ khoảng 20 mét ngồi đánh bạc.
Để đối phó với cơ quan công an, các đối tượng phân công lực lượng cảnh giới trên bờ, dưới sông.
Và thường xuyên luân chuyển địa điểm đánh bạc dọc theo tuyến sông Hồng.

Và lên cái nhà nổi, thì cái nhà nổi thì Thủy đưa tôi cái ba lô, trong ba lô có ba tre, dao, bát đĩa. Rồi tôi là người nạp quân, rồi xong rồi nạp quân xong rồi tôi sóc cái cho khách, mọi người chơi, mọi người đánh bạc.
Ngay sau khi phát hiện ổ nhóm này xuất hiện trên địa bàn huyện Vĩnh Tường.
Công an huyện Vĩnh Tường đã triển khai các biện pháp nghiệp vụ nắm chắc tình hình.
Quy luật hoạt động của nhóm đối tượng, đấu tranh triệt xóa thành công ổ nhóm đánh bạc trên.
Thủ đoạn của chúng là thường là tập trung.
Các con bạc tại một nơi cách xa địa điểm đánh bạc.
Sau đó là bố trí các phương tiện đưa đón gồm có xe mô tô và xe ô tô.
Dẫn các con bạc vào sâu trong các bãi bồi ven sông.
Và cái thời điểm các đối tượng tập trung này cũng là đều là sau 22 giờ đêm.
Để nhằm trốn tránh sự phát hiện của người dân cũng như cơ quan chức năng.
Sau đó là các đối tượng sử dụng thuyền máy và đưa các con bạc đến nhà nổi để đánh bạc.
Và cắt cử người cảnh giới ở trên sông cũng như là ở trên bờ.
Ở các tuyến đường độc đạo dẫn xuống địa điểm đánh bạc.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường là 647 triệu đồng.
Một khẩu súng quân dụng loại K59 cùng một hộp tiếp đạn.
Bên trong có 5 viên đạn, 17 điện thoại di động, hai xe ô tô.
Một nhà phao nổi, một chiếc thuyền kéo và các tăng vật liên quan.
Quá trình bắt quả tang có một số đối tượng bỏ chạy trốn thoát.
Hiện công an huyện Vĩnh Tường đang tập trung củng cố hồ sơ.
Phân loại xử lý các đối tượng vi phạm và mở rộng điều tra theo quy định của pháp luật.
Với hành vi giữ người trái pháp luật.
Ba đối tượng Phan Đình Nghĩa, Nguyễn Đức Tú và Đậu Thị Ly Ly cùng quê Đắk Lắk.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương tạm giữ để điều tra làm rõ.
Theo điều tra vào khoảng đầu tháng 7 năm 2023.
Phan Đình Nghĩa đưa ba người phụ nữ vào làm tại một quán karaoke trên địa bàn khu phố 6.
Phường Thới Hòa, thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương.
Mỗi ngày khi hết giờ phục vụ khách.
Nghĩa phân công cho Nguyễn Đức Tú đưa đón ba người phụ nữ từ quán karaoke về căn nhà do Nghĩa, Tú và Ly thuê tại khu phố 4.
Phường Thới Hòa, thị xã Bến Cát.
Do không muốn làm việc tại cơ sở karaoke nên ba người phụ nữ trên đã bỏ trốn.
Tuy nhiên, cả ba đã bị Nghĩa cùng đồng bọn truy tìm, bắt về giam giữ, canh gác và ép ký giấy vay nợ 3,5 triệu đồng một người.
Sau khi nhận tin báo, công an phường Thới Hòa đã mời các đối tượng liên quan về trụ sở làm việc.
Tại cơ quan công an, các đối tượng thừa nhận hành vi phạm tội và mục đích giữ các nạn nhân nói trên là để làm tiếp viên cho quán karaoke và thu lợi nhuận hoa hồng.
Giải quyết nợ khó đòi là mong muốn chính đáng.
Tuy nhiên, chủ nợ sẽ có thể trở thành phạm nhân nếu như đòi nợ bằng hành vi bạo lực côn đồ.
Và mới đây tại Bình Định, với cách đòi nợ vi phạm pháp luật.
Hai bị cáo là Đặng Văn Trãi sinh năm 1995 và Nguyễn Tấn Kiệt sinh năm 2000.
Cùng chú tại huyện Phù Mỹ, tỉnh Bình Định đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Định tuyên phạt lần lượt 7 năm 6 tháng tù giam.
Và 7 năm tù giam cùng về tội cướp tài sản.
Theo cáo trạng, một người dân ở huyện Phù Mỹ nợ Đặng Văn Trãi 4 triệu 500 nghìn đồng nhưng chưa trả.
Sau nhiều lần đòi nhưng không được, vào khoảng 20 h ngày 14 tháng 12 năm 2021.
Trãi rủ Kiệt cùng với một số người bạn đi đòi nợ.
Khi tìm được con nợ thì Trãi và Kiệt đã hành hung nạn nhân.
Hậu quả, nạn nhân bị thương tích với tỷ lệ 32%. Chuyển sang những nội dung khác. Bắt đầu từ ngày 11 đến ngày 13 tháng 8 trên địa bàn.
trái thủ kiệt cùng với một số người bạn đi đòi nợ
trái thủ kiệt cùng với một số người bạn đi đòi nợ
Các lực lượng phương tiện, khắc phục hậu quả, ổn định đời sống và sản xuất của người dân.